Từ Việt Nam chúng ta hãy nhìn ra thế giới.
Thành phố Vũ Hán, nơi khởi đầu và cũng từng là điểm nóng của dịch bệnh COVID-19.
Đầu năm nay đã được dỡ bỏ phong tỏa, nhịp sống dần trở lại bình thường.
Còn tại Italia, câu cửa miệng của người dân đó là mọi thứ rồi sẽ ổn.
Thể hiện tư duy tích cực của họ khi đối đầu với nghịch cảnh.
Tuy nhiên, nơi đây mọi chuyện có vẻ chưa thực sự ổn khi mà nước này đã có trên 20.000 ca tử vong.
Có người đã mất đi một nửa gia đình của mình chỉ trong có 2 tuần.
Tình hình tương tự diễn ra ở Mỹ, Tây Ban Nha và Pháp.
Những nước chiếm tỷ lệ lớn nhất trong số hơn 2 triệu ca mắc.
Và hơn 126 ca tử vong trên toàn cầu do dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, Hàn Quốc lại là một ngoại lệ.
Hôm nay ngày 15 tháng 4, Hàn Quốc đã tổ chức tổng tuyển cử quốc hội.
Như một lời tuyên bố đã kiểm soát được tình hình.
Trở thành một tâm dịch ở châu Á khá sớm.
Nhưng Hàn Quốc đã áp đặt các biện pháp mạnh tay để ngăn ngừa lây nhiễm.
Và hiện đã khống chế.
Số ca lây nhiễm chỉ còn khoảng 10.500 người.
Rõ ràng những hành động quyết liệt và mạnh tay của các chính phủ.
Như là áp đặt cách ly xã hội, ban hành lệnh ở nhà, không tụ tập.
Là điều kiện mang tính quyết định để ngăn ngừa dịch lây lan nhanh.
Ngược lại thì ở những nước nơi mà người dân không hạn chế tiếp xúc.
Khi dịch bệnh ở quy mô nhỏ, không đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Thì dịch bệnh diễn biến ngày càng phức tạp.